Hôm nay ngày 23 tháng 5 là ngày làm việc thứ tư của kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14.
Quốc hội thảo luận về thí điểm tổ chức mô hình chính quyền đô thị tại thành phố Đà Nẵng.
Và một số cơ chế chính sách đặc thù cùng nhiều nội dung quan trọng khác.
Theo dự kiến, trong phiên làm việc buổi sáng, sau khi nghe tờ trình và báo cáo thẩm tra dự án luật cư trú sửa đổi.
Quốc hội sẽ thảo luận trực tuyến về dự thảo nghị quyết về thí điểm tổ chức mô hình chính quyền đô thị.
Tại thành phố Đà Nẵng và một số cơ chế chính sách đặc thù khác.
Buổi chiều, Quốc hội thảo luận trực tuyến về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật sửa đổi.
Bổ sung một số điều của luật xây dựng.